Sáng ngày 28 tháng 9, đội quản lý thị trường cơ động thuộc Chi cục Quản lý thị trường Nghệ An.
Phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh bắt giữ một xe tải chở rau không có giấy tờ hợp lệ.
Có nguồn gốc xuất xứ từ nước ngoài.
Sau khi nhận được tin báo tại khu vực chợ Vinh có một xe ô tô tải chở hàng rau xanh có dấu hiệu vi phạm.
Đội quản lý thị trường cơ động thuộc Chi cục Quản lý thị trường Nghệ An đã phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 34C 14174 do tài xế Nguyễn Văn Tuyến.
Trú tại xã Liên Hồng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 3,8 tấn bắp cải và cải thảo có nguồn gốc từ nước ngoài.
Ghi bằng chữ Trung Quốc, không có giấy tờ hợp lệ.
Tại hiện trường, đội quản lý thị trường số cơ động và phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã lập biên bản.
Tịch thu toàn bộ số hàng hóa vi phạm trị giá gần 30 triệu đồng, đồng thời xử phạt hành chính 15 triệu đồng.
Buổi chiều cùng ngày, 3,8 tấn bắp cải, cải thảo đã được cơ quan chức năng tiêu hủy theo quy định của pháp luật.